Chiều tối ngày hôm qua 22 tháng 6, tại cánh rừng thông ở động Hố Lở thuộc xã Xương Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Sau gần 10 giờ tích cực khẩn trương dập lửa, đến 4 giờ 30 phút sáng nay, vụ cháy rừng đã cơ bản được khống chế.
Ước tính tổng diện tích rừng cháy hơn 15 hectare.
Do đây là loại rừng thông 15 năm tuổi, lớp mục bì dày, địa hình dốc, diện tích cháy rộng, nguồn nước ở xa.
Nên gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình chữa cháy.
Sau gần 10 giờ tích cực, khẩn trương của gần 1.000 cán bộ, chiến sĩ đơn vị và các lực lượng địa phương, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Để ngăn chặn không cho lửa bùng phát lại, huyện Yên Thành đã chỉ đạo thêm lực lượng dân quân tự vệ 4 xã.
Dùng máy thổi gió dập tàn cho và cắt đường băng cản lửa để không cho lửa lây lan.
Những ngày qua, do thời tiết ở Nghệ An nắng nóng từ 39 đến 40 độ C.
Cùng với đó, gió Tây Nam thổi mạnh là một trong những nguy cơ cháy rừng được tỉnh Nghệ An lưu ý các địa phương.